Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ban hành quyết định đình chỉ công tác đối với ông Lê Tấn Hùng.
Là Tổng Giám đốc Tổng Công ty Nông nghiệp Sài Gòn trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Quyết định do Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Thanh Liêm ký đã nêu rõ.
Ông Lê Tấn Hùng đã có các sai phạm được thanh tra thành phố, kiểm toán nhà nước.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố kết luận đã thể hiện vi phạm pháp luật kéo dài.
Thiếu trách nhiệm khắc phục hậu quả, không đủ phẩm chất để tiếp tục lãnh đạo, điều hành tổng công ty.
Quyết định đình chỉ công tác ông Hùng căn cứ kết luận của Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Và đề nghị của Sở Nội vụ ngày 11 tháng 6 năm 2019.
Trước đó, Thanh tra thành phố đã chỉ ra sai phạm của ông Hùng trong điều hành Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Khi cùng kế toán trưởng ký chi khống hơn 13 tỷ đồng cho cán bộ đi học tập nước ngoài.
Kiểm toán nhà nước cũng xác định Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn do ông Hùng làm tổng giám đốc.
Có 3 sai phạm về cho thuê đất, hợp tác đầu tư khi chưa có ý kiến của cơ quan thẩm quyền.
Và đầu tư kinh doanh trên đất ngoài ngành.
Ông Hùng là em trai nguyên Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Lê Thanh Hải.
Trước khi giữ chức Tổng Giám đốc Tổng Công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Ông Hùng là chỉ huy trưởng lực lượng thanh niên xung phong thành phố Hồ Chí Minh.